Sáng nay tại nhà văn hóa huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 5 tháng 11 năm 2021, khi Chu Minh Thuận, 19 tuổi, đi từ bên ngoài trở về nhà.
Thì thấy bố ruột là Chu Trọng Thuần đang ngồi uống rượu một mình.
Sau đó giữa hai bố con xảy ra mâu thuẫn, sau khi bị bố dùng cây sắt đánh nhiều lần vào người.
Thuận đã dùng con dao bấm đâm vào mạng sườn khiến ông Thuần tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Chu Minh Thuận 18 năm tù về tội giết người.